Căn cứ vào kết quả của phiên họp Hội đồng Tiền lương Quốc gia thống nhất mới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến về nghị định điều chỉnh lương tối thiểu vùng năm 2020, trong đó mức cao nhất đạt trên 4 triệu đồng một tháng.
Các mức đề xuất điều chỉnh như sau: đối với vùng 1, 4.420.000 đồng một tháng, vùng 2, mức 3.920.000 đồng một tháng, vùng 3, 3.430.000 đồng một tháng và vùng 4, mức 3.070.000 đồng một tháng.
Mức lương tối thiểu vùng này là mức thấp nhất làm cơ sở để doanh nghiệp và người lao động thỏa thuận và trả lương. Trong đó mức lương trả cho người lao động làm việc trong điều kiện lao động bình thường.
Việc lấy ý kiến này sẽ kéo dài đến ngày 17 tháng 9. Dự kiến sau khi hoàn thành và được phê duyệt, nghị định này sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.